Tại tỉnh Bạc Liêu, cao trình đỉnh triều cường thực đo vào các ngày vừa qua đã vượt mức báo động 3 tại khu vực cửa sông Gành Hào.
Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Bạc Liêu đánh giá đỉnh triều cường vào những ngày vừa qua được xem là đỉnh triều cường cao lịch sử trong vòng 40 năm gần đây ở tỉnh Bạc Liêu.
Gây nhiều khó khăn cho tình hình giao thông đi lại, hoạt động kinh doanh buôn bán và sinh hoạt của người dân địa phương.
Theo nhận định của ngành chức năng, các đợt triều cường Biển Đông sẽ tiếp tục xuất hiện vào những tháng 10, tháng 11, tháng 12 năm 2018 và tháng 1, tháng 2 năm 2019, vượt mức báo động 3.
Ngoài ra, các đợt triều cường này sẽ kết hợp với gió mùa đông bắc, có thể gây ngập ở vùng ven biển, xâm nhập mặn sâu vào vùng nội địa và gây nguy hiểm trực tiếp đối với các công trình ven sông ven biển.